Để tìm hiểu rõ hơn về các nguyên nhân của tình trạng chậm tiến độ các công trình giao thông trọng điểm hiện nay cũng như những giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.